Hai học sinh tử vong thương tâm trong vụ tai nạn giữa xe ô tô khách và xe gắn máy vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 12 h ngày 3 tháng 3 trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Xe ô tô khách do tài xế Võ Duy Tâm trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Trên xe chở 16 hành khách lưu thông theo hướng tỉnh Đắk Lắk đi Đắk Nông.
Khi đến địa điểm trên thì chiếc xe khách đã vượt xe container đi cùng chiều, lấn sang làn bên trái rồi tông trực diện xe gắn máy của hai em học sinh cùng học tại trường Trung học phổ thông Phan Chu Trinh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông, đi theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn làm hai em học sinh tử vong, kết quả kiểm tra ma túy và nồng độ cồn đối với tài xế Tâm là âm tính.